Những năm qua, nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân, thực hiện các giải pháp đào tạo nghề, giới thiệu việc làm, tình trạng xuất cảnh đi lao động trái pháp luật tại nước ngoài trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã giảm đi rõ rệt, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giúp người dân từng bước ổn định cuộc sống, tránh những rủi ro khi đi lao động trái phép.
Chị Quan Thị Hậu, trú tại xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang, vì khó khăn nên đã phải sang Trung Quốc làm với mức thu nhập được hứa hẹn là 12 triệu đồng trên tháng. Ngày làm 8 tiếng, được nuôi ăn, ở và không mất chi phí đi lại. Nhưng thực tế khi sang Trung Quốc thì lại không được như thế. Hơn nữa, chị lại là lao động không có giấy tờ nên càng ngày càng gặp khó khăn. Lúc đấy nhà cũng còn nuôi con ăn học nữa, không có tiền nên là đi, quyết định đi đi làm còn không có tiền nữa, không được tiền về nữa. Công việc làm thất thường. Bảo là ở nhà chồng cũng đi.
Chị Lý Thị Lựu, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình đã từng trải qua những ngày tháng vất vả, nguy hiểm khi lao động trái phép ở nước ngoài.
Bị trả tiền công thấp, điều kiện sinh hoạt.
Khó khăn thiếu thốn, thậm chí còn bị chủ sử dụng lao động nợ lương không trả. Quá vất vả, chị đã phải bỏ trốn về nước.

Xuất khẩu lao động và đi làm việc ở các tỉnh thành phố. Thì qua cái kết quả đó thì trong những năm vừa rồi, cái lao động chúng ta đi làm việc trái phép hạn chế rất là đáng kể.
Có việc làm ổn định, tăng thu nhập nên đời sống của người lao động cũng từng bước được nâng lên.
Tình trạng xuất cảnh đi lao động trái phép tại nước ngoài đã được hạn chế.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu hoàn thành mục tiêu đến năm 2020, tạo việc làm cho trên 100.000 lao động.